Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết trên địa bàn tỉnh Nghệ An hơn một tháng qua.
Không có mưa khiến hàng chục nghìn hecta hoa màu các loại thiếu nước trầm trọng.
Ubnd tỉnh Nghệ An đã ban hành công văn xác nhận thiên tai do nắng nóng.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Đây là con sông chính cung cấp nước tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp của toàn huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, nắng nóng kéo dài kèm theo gió phơn Tây Nam thổi mạnh.
Đã khiến nguồn nước ở hệ thống sông Đào cạn kiệt.
Nhiều trạm bơm không thể hoạt động.
Gần 1.500 hecta lúa hè thu ở huyện Hưng Nguyên đang bước vào giai đoạn đứng cái và đẻ nhánh bị khô hạn.
Vài ngày nữa nếu không có nước, nguy cơ chết cháy là không thể tránh khỏi.
Năm nay phải nói là năm hạn hán kinh khủng nhất, khắc nghiệt nhất từ trước đến nay, không có nguồn nước để tưới.
Hiện nay trên địa bàn Hưng Nguyên, hạn hán là rơi vào tình trạng đặc biệt nghiêm trọng.
Và nhiều xã là rơi vào tình trạng bất khả kháng.
Không thể có nguồn nước để mà bơm.
Hầu hết tất cả các cái sông ở trên địa bàn đã cạn kiệt và 90% số máy bơm là đã treo vòi.
Đến thời điểm hiện nay, tổng diện tích các loại cây trồng trên địa bàn tỉnh Nghệ An bị hạn thiếu nước là hơn 11.000 ha.
Trong đó diện tích cây trồng bị hạn nặng là gần 6.000 hectare.
Tỉnh Nghệ An có hơn 1.000 hồ chứa, trong đó doanh nghiệp quản lý 97 hồ, địa phương quản lý hơn 964 hồ.
Tính đến ngày 14 tháng 7, các hồ chứa do doanh nghiệp quản lý có hơn 97% dung tích.
Hữu ích thiếu hụt so với dung tích hữu ích thiết kế.
Các hồ chứa nhỏ do xã, hợp tác xã quản lý, dung tích chỉ đạt 20 đến 30% dung tích thiết kế.
Để có những cái biện pháp chống hạn phục vụ sản xuất thì Sở Nông nghiệp cũng như Chi cục Thủy lợi đã phối hợp với Thủy điện Bản Vẽ.
Và khuyến cáo bà con nông dân là sử dụng nước tiết kiệm.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết năm nay, ngày 13 tháng 7.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã xác nhận thiên tai để có cơ sở hỗ trợ người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đề nghị các huyện, thành phố, thị xã và các sở ban ngành.
Căn cứ vào các văn bản của chính phủ và của tỉnh để có những chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Đồng thời rà soát thống kê thiệt hại do thiên tai gây ra.
Báo cáo về Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài chính và các đơn vị để có cơ sở tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh hỗ trợ.